Thưa quý vị, bắt đầu từ tối nay, phố đi bộ quanh khu vực Hoàn Kiếm và phố cổ tại Hà Nội sẵn sàng đón khách trở lại sau 21 giờ.
Cũng bởi vậy, các tiểu thương, hộ kinh doanh ăn uống dịch vụ tại đây đã gấp rút thực hiện các công tác chuẩn bị phòng chống dịch khi mà lượng khách có thể sẽ tăng lên.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Một quán ăn thuộc phường Hàng Bài, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, hiện nay có 5 nhân viên phục vụ.
Trong đó có hai nhân viên mới được tăng cường để đảm bảo đón tiếp lượng khách lớn thuận lợi.
Không gian quán cũng được sắp xếp lại, bàn ghế đồ đạc được lau chùi, sát khuẩn một lượt.
Khi mà nhận được thông báo là sẽ được mở cửa sau 21 giờ thì là bên tôi có nhập thêm hàng hóa để bán.
Bên tôi đã có chuẩn bị là sẵn là nước khử khuẩn ở ngay đặt ngay tại ngoài cửa cho khách quét mã QR trước khi vào nhà hàng.
Và sẽ hạn chế nhận những cái số bàn, cái số lượng khách mà đặt bàn mà đi theo người đông.
Dù được dự đoán lượng khách đến phố cổ Hà Nội trong những ngày tới khá đông, đặc biệt là khách quốc tế.
Nhưng các hộ kinh doanh nhập hàng vẫn cầm chừng vì lo sợ sau dịch khách sẽ thắt chặt chi tiêu.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cùng chính quyền Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm cũng thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở các hàng quán.
Tuyệt đối tuân thủ công tác đảm bảo phòng dịch, tránh gây mất trật tự, ảnh hưởng an toàn xã hội.
Đồng thời xây dựng các kịch bản cho việc mở cửa trở lại phố đi bộ, chợ đêm và đón khách quốc tế.
Bên tôi thì có dán tất cả mã QR code ở tất cả các bàn. Còn những cái bàn nào mà không dán hoặc là bị bong tróc thì.
Bên em có mã ở đây thì các bạn nhân viên sau khi order xong thì sẽ mang cái này ra để cho khách quét.
Lực lượng công an thường xuyên sang bên bọn em để nhắc nhở về vấn đề phòng dịch với cả an ninh trật tự.
Quận sẽ tập trung thứ nhất là tổ chức các cái chốt để bố trí các.
Thiết bị để đảm bảo việc kiểm soát đối với người ra vào tuyến phố.
Thực hiện nghiêm túc quy định 5K, sát khuẩn tay và thực hiện quét mã QR.
Chúng tôi cũng đã bố trí các điểm cách ly y tế.
Theo kế hoạch, phố đi bộ và chợ đêm sẽ mở cửa từ 19 đến 24 giờ thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Việc mở cửa trở lại chính là tín hiệu khởi sắc trong quá trình phát triển du lịch.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội nói chung và phố cổ Hà Nội nói riêng.